Làm việc với Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đánh giá công tác thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp thuộc tổng công ty này đã được tích cực triển khai.
Nhiều tồn tại phát sinh đã được xử lý có hiệu quả.
Tuy nhiên đến nay, việc chuyển giao doanh nghiệp về SCIC còn chậm, số lượng doanh nghiệp bán vốn thành công còn thấp.
Phó Thủ tướng đề nghị Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước cần chủ động làm việc với các bộ.
Ngành để đẩy mạnh chuyển giao các doanh nghiệp về SCAC theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Về cơ chế bán vốn và cổ phần hóa, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tài chính hướng dẫn SCIC xác định giá khởi điểm.
Trong trường hợp bán đấu giá, trả bán cạnh tranh không thành công.
Thì áp dụng cơ chế bán vốn đặc thù, hạ giá khởi điểm bảo đảm phù hợp với quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý nguyên tắc thoái vốn là phải công khai, minh bạch, rõ ràng.
Tư vấn thẩm định đúng giá trị, không để dư luận đánh giá không tốt như thiếu công khai hay có lợi ích nhóm.